chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
33 độ, nhìn chung vẫn khá dễ chịu. Tại Trung Bộ, với hoạt động của dải mây rông gây mưa qua khu vực Bắc Trung Bộ có xu hướng dịch chuyển dần xuống phía Nam.
Nên thời tiết tại giải đất miền Trung cũng khá dễ chịu với những cơn mưa rào về chiều tối, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Ban ngày, mưa ít có khả năng xảy ra hơn.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ ở khu vực Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 31 đến 34 độ tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông về chiều muộn và tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày là từ 29 cho đến 32 độ tại khu vực Tây Nguyên và 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên hầu khắp các vùng biển thuộc khu vực Biển Đông, bao gồm cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông. Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành hướng gió đông đến đông nam ở cường độ là cấp 3 và cấp 4.
Trong khi đó, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, sẽ có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây, có lúc có mưa, ngày giảm mây và có nắng gián đoạn.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ giao động từ 24 cho đến 32.